Thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Phan Công Khanh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Mohamed Dafa về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, Phan Công Khanh cùng với đồng bọn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh còn tiếp nhận đơn của một người dân trú tại tỉnh An Giang.
Tố cáo Mohamed Dafa, 27 tuổi, trú tại tỉnh An Giang cùng với đồng bọn có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Pha đã mang ô tô BMW kép của nạn nhân nhờ Pha giao bán đi cầm lấy 1 tỷ đồng để tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ xe ô tô hiệu BMW kép trên.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp nhận đơn của một người dân ở tỉnh Kiên Giang.
Tố cáo Phan Công Khanh cùng với đồng bọn đã có hành vi chiếm đoạt xe hiệu Brabus.
Thông qua việc Khanh mượn xe để trưng bày tại showroom.
Trong ngày khai trương mùng 8 tháng 6 năm 2023, sau đó đến ngày 13 tháng 6.
Khanh cùng với đồng bọn đã bán xe trên cho một người dân để chiếm đoạt 24,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án và truy bắt những người có liên quan.
Công an tp Hồ Chí Minh thông báo thì ai là nạn nhân của Khanh và Pha thì đến phòng cảnh sát hình sự.
Số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận Nhất để trình báo, hỗ trợ điều tra.
Đồng thời kêu gọi những ai liên quan đến Khanh và Pha sớm ra trình diện để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Chuyển sang một thông tin khác, còn tại Hải Dương thì ngày hôm qua.
Thi thể nữ nhân viên làm nghề chuyển phát nhanh được người dân phát hiện tại cánh đồng cầu ở Hải Dương.
Nghi phạm sát hại người phụ nữ này cũng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Theo đó, khoảng 11 giờ cùng ngày, người dân đi làm đồng phát hiện một thi thể nữ giới ở cánh đồng cầu.
Thuộc thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương nên đã báo cơ quan chức năng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường để xác minh vụ việc.
Thông tin ban đầu, nạn nhân là phụ nữ sinh năm 1994, trú tại xã Nghĩa An, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Nhân viên chuyển phát nhanh. Vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Bảy đối tượng từ 17 đến 36 tuổi trú tại tỉnh Đồng Nai và tỉnh Cà Mau.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt.
Tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, Ngũ Ngọc Sinh, 29 tuổi, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Là đối tượng môi giới dẫn dắt nữ tiếp viên phục vụ quán karaoke hoạt động tại thị trấn Định Quán, huyện Định Quán.
Đầu năm 2023, Sinh có thuê Nông Quốc Tài 22 tuổi để chở nữ tiếp viên đi tiếp khách.
Tại các quán karaoke trên địa bàn.
Vào cuối tháng 6 năm 2023, Tài bị Sinh đuổi việc vì có mâu thuẫn trong quá trình làm việc.
Sau đó nhiều lần Sinh gọi điện thoại yêu cầu Tài trả cho 60 triệu đồng đã nợ trước đó, nhưng Tài không nghe máy.
Vào đêm ngày 23 tháng 6, Sinh thuê xe ô tô và rủ thêm 6 đối tượng mang theo 3 dao tự chế.
Rồi nhờ Kiều Phương chưa rõ lai lịch gọi điện dụ Tài đến.
Tại đây các đối tượng đã khống chế chiếm đoạt một xe máy, một điện thoại di động với tổng trị giá 51 triệu đồng của Tài.
Đồng thời trói tay đánh đập, ép Tài phải viết giấy vay nợ rồi mới thả Tài về.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ 4 đối tượng liên quan, ba đối tượng khác đã đến đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai mở rộng điều tra và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Châu Thành A của tỉnh Hậu Giang vừa bắt quả tang hơn chục đối tượng đang có hành vi đánh bài ăn thua bằng tiền.
Phía sau một nhà dân ở ấp Trường Bình A, xã Trường Long A, huyện Châu Thành của tỉnh Hậu Giang.
Tại hiện trường, cơ quan công an tạm giữ 13 đối tượng, trong đó thì có nhiều phụ nữ.
Vật chứng tạm giữ tại chiếu bạc gồm hai bộ bài tay đã qua sử dụng và hơn 33 triệu đồng, 6 bộ bài tay chưa qua sử dụng, 10 điện thoại di động, hai xe mô tô.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đã có 390.000 thí sinh đăng ký nguyện vọng xét tuyển trên hệ thống quản.
Lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo tại địa chỉ http/thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Số này chiếm 37% trong tổng số 1 triệu thí sinh đã đăng ký vừa xét tốt nghiệp trung học phổ thông, vừa xét tuyển sinh đại học năm học 2022.
Đây là thông tin được đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố tại Ngày hội lựa chọn nguyện vọng năm học 2023 tại Đại học Bách khoa Hà Nội.
Theo vụ giáo dục đại học, đây là tỷ lệ khá thấp so với thời điểm đăng ký nguyện vọng xét tuyển mọi năm.
Hai địa chỉ có số thí sinh đã đăng ký xét tuyển đại học, cao đẳng giáo dục mầm non trên hệ thống nhiều nhất là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện vụ Giáo dục Đại học lưu ý, hạn cuối đăng ký nguyện vọng xét tuyển trên hệ thống là 17 giờ ngày 30 tháng 7.
Thí sinh không nên đợi đến gần cuối hạn mới đăng ký, phòng nguy cơ nghẽn mạng.
năm nay cả nước có một hai mươi năm một trăm sáu mươi sáu thí sinh
25.166 thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó số thí sinh vừa xét tốt nghiệp, vừa xét tuyển sinh chiếm 89,52%, tương ứng với 917.731 thí sinh.
Thưa quý vị, trong năm học 2023-2024, thành phố Đà Nẵng sẽ chi hơn 408 tỷ đồng để hỗ trợ 100% học phí đối với trẻ mầm non.
Và học sinh các cấp học công lập và ngoài công lập theo mức đóng trường công.
Như vậy đây.
Là năm thứ ba liên tiếp Đà Nẵng triển khai chính sách ý nghĩa và thiết thực này.
Theo nghị quyết vừa được Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng thông qua, trẻ mầm non, học sinh các trường phổ thông công lập.
Kể cả học viên học tại các trung tâm giáo dục thường xuyên theo chương trình giáo dục phổ thông.
Trẻ mầm non, học sinh các trường phổ thông ngoài công lập được hỗ trợ 100% học phí theo mức thu học phí công lập năm học 2022.
Trẻ mầm non và học sinh phổ thông thuộc cơ sở có vốn đầu tư nước ngoài.
Không được hỗ trợ.
Mức dự kiến hỗ trợ kinh phí năm học 23 24 tổng kết ở đây là 408 tỷ 295 triệu đồng.
Theo đó là hỗ trợ học sinh công lập là 316 tỷ 089 triệu đồng và hỗ trợ học sinh ngoài công lập là 92 tỷ 206 triệu đồng.
Đây cũng là một chính sách mà năm ngoái chúng ta cũng đã thực hiện.
Đây cũng là nghị quyết của Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố lần thứ 22.
Thì chúng ta thực hiện năm này là năm thứ hai. Theo.
Nghị định số 81 của Chính phủ được ban hành vào năm 2020.
Trần học phí bậc mầm non và phổ thông ở khu vực thành thị dao động 300.000 đồng đến 650.000 đồng.
Khu vực nông thôn 100.000 đồng đến 330.000 đồng.
Vùng miền núi và dân tộc thiểu số từ 50.000 đồng đến 220.000 đồng một tháng.
So với mức lần trước đó được ban hành từ năm 2015, các mức trên tăng 2 đến 5 lần.
Là hiệu trưởng của một trường mầm non.
Cô Hồ Thị Kim.
Hiền cho biết, trong sự trăn trở lo lắng, liệu năm học này học sinh đã phải đóng học phí theo mức mới.
Thì thông tin hỗ trợ 100% học phí của thành phố Đà Nẵng khiến cô vô cùng phấn khởi.
Rất là phấn khởi và vui mừng.
Phấn khởi và vui mừng ở đây là vì là để giảm được cái gánh nặng phụ huynh của mình.
Và giảm được một cái bớt khó khăn cho phụ huynh.
Vui mừng nhất là cha mẹ các em học sinh tiếp tục triển khai trong năm học.
Nghĩa là 3 năm liền.
Họ được thành phố đồng hành chia sẻ khó khăn để con em đến trường.
Học phí nó không có nhiều nhưng mà được miễn giảm trong vòng một năm.
Thì nói chung là thành ra là mình được thành 3 năm rồi.
Thì thành ra số tiền cộng lại thì cũng rất là nhiều và phụ huynh cũng rất là vui mừng.
Xin gửi đến Đảng bộ và chính quyền thành phố Đà Nẵng một lời cảm ơn rất là chân thành.
Với những quyết sách hết sức là sát sườn, hết sức là thực tế.
Nó đi vào cái đời sống thực tế của nhân dân của chúng tôi trong thời Covid khó khăn này.
Và thông qua cái chính sách tốt như thế này thì nó một lần nữa khẳng định Đà Nẵng của chúng ta.
Đó là một thành phố đáng mến, đáng yêu và đáng sống.
2 năm qua do ảnh hưởng của dịch Covid-19 đến đời sống của nhân dân.
Ngoài Đà Nẵng, nhiều địa phương hỗ trợ 100% học phí cho trẻ mầm non và học sinh phổ thông.
Theo quy định của Hội đồng Nhân dân tỉnh thành như Hải Phòng, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu.
Các tỉnh thành còn lại hầu hết hỗ trợ ở mức 50%.
Trong năm học mới này, Đà Nẵng là một trong những địa phương đầu tiên quyết định.
Tiếp tục chính sách miễn 100% học phí như đã triển khai.
Mua bán lượng lớn ma túy, một đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Sơn La phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La.
Và đồn biên phòng Triềng Khương phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, vào tối 20 tháng 7 trên tuyến quốc lộ 4G đoạn thuộc xã Triềng Khương.
Huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Tòng Văn Hinh.
Trú tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 18 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Dùng lửa đốt con của người tình gây thương tích, Phan Văn Nên, trú tại huyện Hồng Ngự.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 7 tháng 7, sau khi uống rượu say về nhà.
Nên nhớ lại việc cháu bé 25 tháng tuổi là con riêng của người tình thường xuyên quậy phá.
Nên đã vào bếp lấy mảnh cao su tẩm sẵn dầu hỏa châm lửa đốt rồi ném vào nơi cháu bé đang nằm ngủ.
Chưa hả giận, đối tượng tiếp tục lấy thêm nhiều mảnh cao su ném vào người bé.
Hậu quả bé bị bỏng nặng với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 48%.
Vào chiều qua, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đăng tổ chức khám nghiệm.
Điều tra làm rõ cái chết của ông.
Lâm Văn Lương, 63 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai. Nạn nhân được người dân phát hiện tử vong bên lề đường.
Nghi bị xe khách tông trúng.
Vào khoảng 5 giờ sáng 23 tháng 7, người dân phát hiện ông Lương nằm bên lề đường quốc lộ 14.
Đoạn qua thôn Sơn Quý, xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an xác định nạn nhân đã tử vong, có nhiều vết máu, hai chân bị gãy.
Qua khám nghiệm hiện trường và trích xuất camera, lực lượng chức năng nhận định có thể ông Lương.
Bị xe khách tông chết tại chỗ.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đang tìm kiếm chiếc xe khách này.